Trong nửa đầu năm 2018, khối lượng thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Trung Quốc đạt xấp xỉ là 66 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam đã vượt qua Malaysia và trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong khu vực ASEAN.
Để thuận tiện hơn cho hợp tác kinh tế cũng như là du lịch, vào ngày 30 tháng 9 tới đây sẽ chính thức khai trương.
Hai đường bay trực tiếp Hà Nội Thâm Quyến và Hà Nội Quảng Châu.
Năm 2017, Việt Nam đã đón 4 triệu khách du lịch Trung Quốc trên tổng số 13 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Chỉ riêng 8 tháng năm 2018, Việt Nam cũng đã đón được 3,4 triệu lượt khách Trung Quốc trên tổng số 10,4 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Qua đó có thể thấy Bắc Á, đặc biệt là Trung Quốc chính là thị trường du lịch trọng điểm của Việt Nam.
Việc tăng các chuyến bay, các tuyến đường hàng không sẽ góp phần tăng trưởng lượng khách du lịch giữa hai nước.
Được biết, Thâm Quyến là một thành.

Nơi đây ngoài công dân Trung Quốc thì cũng có rất nhiều công dân của các nước sinh sống.
Chính vì vậy, việc mở đường bay này sẽ giúp cho công dân ở nước thứ ba có thêm nhiều cơ hội sang tham quan du lịch ở Việt Nam.